Một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Vào khoảng 10 giờ 45 phút sáng ngày hôm nay, tại chốt kiểm soát phòng dịch COVID-19 thuộc khu vực 11, phường Hưng Phú, quận Cái Răng.
Công an quận Cái Răng đã phát hiện một tài xế làm giả giấy xét nghiệm để được qua chốt kiểm dịch.
Qua làm việc, Nhật khai nhận vào ngày 10 tháng 7 năm 2021 qua test nhanh cho kết quả âm tính.
Và Nhật được cấp giấy theo quy định để điều khiển xe chở hàng.
Những ngày sau để qua được chốt tiếp theo mà không phải thực hiện giấy xét nghiệm.
Nhật về nhà làm giả giấy xét nghiệm bằng cách dùng mẩu giấy nhỏ dán chèn lên vị trí ghi ngày mười tháng 7 là ngày cấp của giấy kết quả xét nghiệm.
Sau đó dùng máy photo màu photo ra hai bản mang sẵn trong người.
Khi nào qua chốt thì tự ý điền ngày vào giấy.
Cơ quan chức năng cũng xác định trước đó vào ngày 11 tháng 7, Nhật đã sử dụng giấy xét nghiệm.
Để qua chốt kiểm dịch với lộ trình từ xã Phong Hòa, huyện Lai Vung đến xã Thới Hưng, huyện Cờ Đỏ.
Thành phố Cần Thơ rồi trở về trong ngày.
Vào ngày hôm nay, Nhật đã làm giả giấy xét nghiệm ghi ngày 17 tháng 7 để thực hiện lộ trình như trên thì đã bị phát hiện.